Thay mặt đoàn công tác, đồng chí Phạm Song Hà gửi lời chúc sức khỏe tới các đồng chí thương bệnh binh đang điều dưỡng tại trung tâm.
Đồng thời bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với những cống hiến, hy sinh to lớn của các thương bệnh binh để giành lại độc lập, tự do cho dân tộc.
Chúc các đồng chí thương bệnh binh vượt lên khó khăn, giữ gìn sức khỏe, đồng thời mong các cán bộ nhân viên của trung tâm luôn đoàn kết.
Thống nhất, đề cao trách nhiệm, khắc phục khó khăn, tận tình chăm sóc thương bệnh binh, xây dựng trung tâm ngày càng vững mạnh và luôn là mái ấm nặng nghĩa, vẹn tình đối với thương binh bệnh binh.